Trong 2 ngày 28, 29 tháng 8, Công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai tổ chức gian hàng không đồng nhằm hỗ trợ nhân dân trên địa bàn gặp khó khăn do bị ảnh hưởng của đại dịch Covid-19 với thông điệp không để ai bị bỏ lại phía sau.
Gian hàng không đồng sẽ có 800 phần quà, mỗi phần quà trị giá 500.000 đồng gồm gạo, dầu ăn, mì tôm, bột ngọt, tổng giá trị khoảng 400 triệu đồng.
Đây là nguồn đóng góp tự nguyện của cán bộ, chiến sĩ, các mạnh thường quân, nhà hảo tâm, hỗ trợ trao tặng người lao động, công nhân xa quê đang gặp khó khăn, đối tượng yếu thế.
Người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn do dịch bệnh COVID-19 phải giãn cách xã hội ở 8 địa bàn tâm dịch, sau đó đến các địa bàn còn lại.
Việc đưa gian hàng này vào hoạt động sẽ giúp người dân yên tâm, nhà nào ở yên nhà ấy, để các lực lượng chức năng huyện Trảng Bom, Đồng Nai sớm khống chế, ngăn chặn, dập tắt được dịch bệnh.
Thời gian hoạt động của gian hàng không đồng sẽ diễn ra trong tháng 8 và tháng 9 năm 2022.